Hội thảo khởi động biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam đã diễn ra tại Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Sau khi được Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định phê duyệt đề án biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Và thành lập hội đồng chỉ đạo biên soạn. Hiện nay, đề án đang đi vào triển khai việc xây dựng cơ sở dữ liệu các chuyên gia.
Tại buổi hội thảo đã chỉ ra, năm 2017, tất cả các ban đều thực hiện nhiệm vụ xây dựng đề cương quyển chuyên ngành.
Đề cương sẽ có nhiều nội dung như xác định cấu trúc vĩ mô và vi mô, xác định các phân ngành của chuyên ngành.
Nội dung quan trọng nhất của đề cương là cấu trúc vĩ mô, xây dựng bằng mục từ do các nhà khoa học trong ban biên soạn chuyên ngành xác lập.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam, dự kiến có 36 quyển.
Bao gồm đầy đủ các ngành khoa học xã hội, khoa học tự nhiên, khoa học công nghệ và kỹ thuật, khoa học quốc phòng, ngoại giao, an ninh.
Với khoảng 2.000 nhà khoa học.
Tham gia vào các ban biên soạn chuyên ngành.